Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên án tử hình hai bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Nguyễn Thành Dương, 40 tuổi, trú tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Và Nguyễn Dương Vũ, 29 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, Dương từng có một tiền án 10 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vũ từng có hai tiền án, tổng cộng 7 năm tù về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Khoảng đầu tháng 3 năm 2021, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Vũ liên lạc với Dương qua điện thoại.
Để hỏi mua 1 kg ma túy đá để về bán lại kiếm lời.
Sau khi thống nhất với mức giá là 220 triệu đồng, Vũ đã chuyển trước 100 triệu đồng.
Còn Dương sau khi nhận trước 100 triệu đồng của Vũ, đối tượng đã đến huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Mua 1 kg ma túy đá với giá 200 triệu đồng của người không rõ địa chỉ.
Vào trưa ngày 30 tháng 3, khi Dương vừa xuống xe khách tại đường Tránh Tây.
Thành phố Buôn Ma Thuột thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Cùng ngày, lực lượng công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vũ.
Tại phường Thành Nhất và thu giữ 7 gói ni lông chứa hơn 248 gam ma túy đá.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xét thấy cần phải loại bỏ vĩnh viễn cả hai bị cáo ra khỏi đời sống xã hội.
Và tuyên án tử hình Nguyễn Thành Dương và Nguyễn Dương Vũ.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự đối tượng Đoàn Nghĩa Hiệp.
28 tuổi, tạm trú tại ấp Chánh, xã An Thạch, huyện Bến Cầu về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 12 h ngày 9 tháng 11 tại khu vực thị trấn Gò Dầu, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Đang đi tuần tra thì nghe tiếng chi hô của bà Lý Sèm Khen, 69 tuổi.
Bị kẻ cướp giật mất sợi dây chuyền vàng và lực lượng công an nhanh chóng truy đuổi theo đối tượng.
Cùng với sự hỗ trợ từ người dân, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được tên cướp.
Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền bằng vàng loại 14K có trọng lượng 6 chỉ, một xe mô tô, một mũ bảo hiểm.
Và qua kiểm tra bên trong cốp xe mô tô thu giữ thêm 28 triệu 785 ngàn đồng.
Tại cơ quan điều tra, tên cướp khai nhận là Đoàn Nghĩa Hiệp có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiệp mới chấp hành xong án phạt tù là vào tháng 1 năm.
Ngoài việc thực hiện vụ cướp trên, Hiệp đã thực hiện 5 vụ cướp giật khác và một vụ trộm cắp tài sản ở huyện Gò Dầu.
Thưa quý vị, sau khi trộm được chiếc xe mô tô, Huỳnh Thanh Tâm sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đem về nhà tháo biển số và tem xe.
Chưa kịp tiêu thụ thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Tâm đã bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tạm giữ để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 18 h 45 phút ngày 8 tháng 11, anh Nguyễn Phúc Thoại.
Điều khiển xe mô tô hiệu Yamaha Exciter mang biển kiểm soát 67K1 65271 đến tiệm cắt tóc.
Trên đường Ung Văn Khiêm, phường Đông Xuyên để cắt tóc.
Khoảng một tiếng sau anh Thoại ra lấy xe thì phát hiện xe bị mất.
Đến chiều ngày 9 tháng 11, lực lượng hình sự công an tp Long Xuyên xác định Tâm là đối tượng trộm chiếc xe trên.
Tiến hành khám xét nơi ở của Tâm.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ chiếc xe của anh Thoại đã được Tâm tháo biển số và tem xe.
Đồng thời còn phát hiện và thu giữ ba cây đoàn dùng để bẻ khóa xe và nhiều biển số xe mô tô.
Nghi liên quan đến các vụ trộm xe mô tô khác trong thời gian qua.
Là Nguyễn Văn Dũng, tức Dũng Ba Sẹo, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng này.
Cơ quan công an thu giữ được số tiền mặt là 26 triệu 900 nghìn đồng.
Một cây đao tự chế, một khẩu súng bắn đạn cao su và một số sổ sách tài liệu có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an tiến hành bắt khám xét chỗ ở.
Và triệu tập đối tượng Trịnh Cao Cường, Nguyễn Trí Thành, Nguyễn Hoài Nam.
Được biết đây là những đối tượng chuyên hoạt động cho vay và đòi nợ thuê có tổ chức.
Do đối tượng Dũng Ba Sẹo cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang củng cố hồ sơ.
Điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hướng người dùng đến các hình thức đánh bạc trá hình qua các trò chơi đổi điểm ăn tiền.
Và trong thời gian vừa qua, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Phối hợp với công an các.
Địa phương trên cả nước đã điều tra khám phá nhiều tổ chức cá nhân lợi dụng hình thức này.
Để tổ chức đánh bạc thu lời bất chính nhiều tỷ đồng.
Nhiều tăng vật như siêu xe đắt tiền, các phương tiện công nghệ thông tin hiện đại.
Nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng và đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc vừa được Cục An ninh mạng phối hợp với Công an Hà Nội.
Thu giữ của nhóm 23 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web. Trinh sát đi các tỉnh thành như Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh.

Cụ thể, vào hồi 16 h ngày 4 tháng 11 năm 2021, Cục An ninh mạng đã phối hợp với Công an huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ, triển khai 15 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Các địa điểm tại Hà Nội, Lạng Sơn, Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên là nơi ở của các đối tượng.
Và triệu tập làm việc với 23 đối tượng tại tất cả các địa điểm.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên trang web http://bxx như sau.
Trang web bxx cung cấp dịch vụ trò chơi trực tuyến đổi thưởng có tính chất cờ bạc, gồm nhiều trò chơi như.
Tiến lên miền Nam, poker, các trò chơi quay hũ slot, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá.
Để tham gia chơi các trò chơi trực tuyến đổi thưởng, người chơi đăng ký tài khoản tại trang web.
https://bxx hoặc trang web https://tai.bxx để tải ứng dụng.
Sau khi đăng ký tài khoản, người chơi đăng ký số điện thoại, nhận mã OTP bảo mật.
Để có thể chuyển tiền ảo, xu sang tài khoản ngân hàng.
Sau đó mua tiền ảo, xu thông qua nạp mã thẻ cào viễn thông tại các nhà mạng viễn thông.
Vinaphone, Mobifone, Viettel hoặc liên hệ với các đại lý có trong danh sách.
Để chuyển tiền thông qua tài khoản ngân hàng, ví điện tử.
Khi đại lý nhận được tiền từ người chơi qua tài khoản ngân hàng.
Sẽ chuyển lượng tiền xu tương ứng vào tài khoản người chơi.
Sau cái chuyên án này chúng tôi cũng khuyến cáo mọi người là cái thủ đoạn hoạt động của số đối tượng này.
Là nó đánh vào cái lòng tham của thanh thiếu niên, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Nhiều lúc thanh thiếu niên cái nhận thức về pháp luật là chưa kém hiểu biết.
Có những thanh thiếu niên nghĩ là cái việc trò chơi này là không vi phạm pháp luật.
Chính vì thế nên là cái nhiều thanh thiếu niên là chơi cứ tham gia vào cái đường dây đánh bạc này là thành coi là.
Là thành vi phạm pháp luật.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng bxx.
Do nhóm đối tượng Phạm Công Anh sinh năm 1979, Hoàng Mạnh Lâm sinh năm một nghìn chín trăm.
Đinh Văn Hoàng, sinh năm 1985, trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu. Rồi, không nói chuyện đi.
Chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này.
Lên tới gần 14 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng.
Với quy mô đặc biệt lớn, các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán.
Kinh doanh tài chính có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phước Trung.
Trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú về tội giết người.
Theo điều tra, do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa Nguyễn Phước Trung và vợ phát sinh mâu thuẫn.
Hay cự cãi với nhau.
Khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 11, Trung ngồi uống rượu một mình trong nhà và cãi nhau với vợ.
Trung khóa cửa rào và cửa nhà không cho vợ ra ngoài.
Lúc này trong nhà còn cháu ngoại của Trung sinh năm hai nghìn.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Sau khi uống rượu xong, Trung có ý định đốt vợ rồi tự sát.
Nên đã lấy chăn đem ra chùm lên người vợ.
Đang nằm ngủ giữa nhà rồi lấy thớt đập vào đầu vợ, đồng thời đổ xăng bật lửa đốt.
Lúc này mọi người xung quanh thấy khói bốc ra từ trong nhà Trung.
Nên đã cùng nhau phá cửa sổ cứu thoát cháu bé và đưa Trung cùng vợ đi cấp cứu.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi.
Để điều tra.
Làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do có mâu thuẫn cá nhân.
Nên ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Trần Phẩm đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường dùng tay chân vào hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh.
Gây thương tích 18%. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 1 năm 2013, Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Nhi.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Bắt được Nhi khi y đang lẩn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Sáng nay, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đã mời 5 người đàn ông tuổi từ 31 đến 41.
Cùng chú tại quận Thanh Khê lên làm việc để điều tra nguyên nhân của vụ hỗn chiến với nhiều hung khí mang tính sát thương cao.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là xuất phát từ quán nhậu.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 6 tháng 11, tổ công tác số 1 lực lượng 1911 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Thanh Khê.
Thì phát hiện một nhóm côn đồ đang tập trung ngay ngã tư Huỳnh Ngọc Huệ và Cù Chính Lan, phường An Khê có biểu hiện nghi vấn.
Lúc đó nhóm này đang cầm nhiều hung khí như mã tấu, dao và gậy nên tổ công tác đã ập đến để khống chế.
Phát hiện lực lượng 911, cả nhóm bỏ chạy, phi tang hung khí.
Có 5 người đã bị tổ công tác bắt giữ, thu giữ một số tang vật.
Theo điều tra của cơ quan chức năng, chiều ngày 6 tháng 11, cả nhóm trên ăn nhậu tại một quán nhậu trên đường Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê.
Lúc này bàn bên cạnh có một nhóm khác.
Đến tối cùng ngày, khi hai bên đã say và liếc mắt lườm nhau nên nảy sinh mâu thuẫn.
Xảy ra xô xát tại quán nhưng chủ quán kịp thời can ngăn.
Nhóm người trên tính tiền bỏ về trước và kêu gọi thêm các côn đồ khác tìm hung khí.
Trong lúc tụ tập chuẩn bị đi hỗn chiến thì bị phát hiện.
Kiểm tra căn nhà cấp 4 ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an đã phát hiện 9 nam nữ đang sử dụng ma túy.
Trong đó có người đã dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 11, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã ập vào kiểm tra một căn nhà.
Tại khu phố 4C đã phát hiện 4 nam 5 nữ đang tụ tập bay lắc trong tiếng nhạc lớn.
Trong nhóm này có người dương tính với SARS-CoV-2.
bước đầu điều tra công an xác định vào đêm mười bốn tháng mười hai
Bốn tháng 11, nhóm của Đinh Nam Bình đã đi hát karaoke chui ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc cả nhóm sử dụng ma túy thì bị chủ quán phát hiện nên ngừng phục vụ.
Được nhân viên của quán giới thiệu, nhóm này đến thuê căn nhà nêu trên của Nguyễn Thúy Hằng.
với giá 3 triệu đồng để tiếp tục bay lắc vào dạng sáng ngày 5 tháng 11.
Hằng còn gọi bốn cô gái tới chơi cùng với khách với giá 400 đồng một giờ.
Tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt tạm.
Giam 4 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng Rigvip.
Thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Qua điều tra, xác định từ tháng 5 năm 2016, Ban đã lập tài khoản RIC và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng.
Trú tại tỉnh Bắc Giang, hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp 1 và người đánh bạc. Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng khoảng 89 tỷ đồng.
Trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Trí Thanh, sinh năm 1996, trú tại xã An Thạch Trung, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó Thanh cùng một số người bạn đến nhà ông Trần Phú Châu ở cùng địa phương để nhậu.
Trong lúc mọi người đang nhậu thì Nguyễn Văn Mao là hàng xóm của ông Châu đã điều khiển.
Xe mô tô ngang nhà nẹt bô lớn tiếng.
Lúc sau, Thanh, ông Châu và mấy người bạn nhậu cùng nhau kéo đến nhà của ông Mao để nói chuyện.
Trong lúc lời qua tiếng lại xảy ra xô xát, Thanh đã dùng gạch vung vào trán của Mao đã khiến cho ông Mao ngất xỉu.
Mau được người nhà đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 13.